Nhằm không ngừng nâng cao nhận thức cho bà con nhân dân các vùng biển đảo về công tác phòng chống tác hại của ma túy.
Vừa qua, Phòng Phòng chống tội phạm ma túy, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với đồn biên phòng Quan Lạn.
Và Ủy ban Nhân dân thị trấn Cái Rồng tổ chức đợt tuyên truyền về ma túy cho bà con nhân dân, du khách và ngư dân trên khu vực vùng biển tỉnh Quảng Ninh.
9 giờ sáng, khu vực bến tàu du lịch Cái Rồng đã đông bà con nhân dân cũng như du khách lên xuống.
Những chiếc tàu khách ra vào cảng dưới cái nắng gay gắt.
Nơi đây hàng ngày có gần 400 phương tiện tàu cá, tàu dịch vụ hậu cần, tàu du lịch và thuyền, đò của nhân dân hoạt động trên vùng biển này.
Để giúp nhân dân tránh xa hiểm họa ma túy, tác hại hiểm họa của ma túy đối với cộng đồng.
Tuyên truyền về ý thức cảnh giác cho ngư dân và thuyền viên là điều rất cấp bách.
Chúng tôi cũng mong rằng là cái việc tuyên truyền, cái sự phối hợp nó sẽ mang lại cái hiệu quả để cho bà con nhân dân cũng như là các cái ngư dân.
Các cái bà con ở khu vực cảng Cái Rồng nắm được cái việc tác hại của ma túy và để phòng tránh nó, làm sao mà xây dựng địa bàn của thị trấn Cái Rồng.
Cũng như là địa bàn của huyện Vân Đồn.
Được trong sạch, không có phát sinh tội phạm về ma túy.
Hơn 1.800 tờ rơi, tờ gấp đã được các lực lượng chức năng xuống tận ghe thuyền, phát trực tiếp cho bà con.
Như những lời động viên nhắc nhở bà con hãy tránh xa cám dỗ, cạm bẫy nguy hiểm chết người đang rình rập.
Và có thể cướp đi cuộc sống, tương lai của những ai dính vào nó.
Chúng ta phải phối hợp chặt chẽ với lại chính quyền địa phương và nhân dân, ngư dân.
Và cái nơi chúng ta tổ chức tuyên truyền.
Đối với lại cái nội dung, hình thức và biện pháp tuyên truyền ở đây.
Chúng ta phải là hết sức là ngắn gọn, dễ nhớ, dễ hiểu.
Bởi vì thực tế chúng ta đi tuyên truyền là đối với bà con là rất là nhiều các cái đối tượng khác nhau, nhận thức nó khác nhau.
Chính vì vậy nội dung chúng ta phải hết là sức ngắn gọn, kết hợp giữa lời nói với lại các cái tài liệu.
Ví dụ như tờ rơi, băng rôn, áp phích, thì có như vậy thì chúng ta mới tuyên truyền được hiệu quả.
Đợt tuyên truyền ma túy cho bà con nhân dân và khách du lịch tại huyện Vân Đồn.
Là sự kết hợp chặt chẽ giữa lực lượng chức năng với chính quyền và nhân dân địa phương.
Nhằm góp phần chung tay với xã hội đẩy lùi hiểm họa ma túy ra khỏi cộng đồng.